Đồng người Việt Nam ở Campuchia có cuộc sống ổn định, thực sự yên tâm phấn khởi, góp phần tích cực cho sự nghiệp phát triển đất nước Campuchia. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, trong tổng thể quan hệ Việt Nam Campuchia.
Luôn coi trọng và đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai quốc hội, hai nước trong thời gian vừa qua.
Mong rằng trên cương vị của mình, Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Samrin.
Tiếp tục chỉ đạo các ủy ban của Quốc hội tiếp tục tăng cường hơn nữa sự phối hợp, hợp tác.
Với các ủy ban của Quốc hội Việt Nam, nhất là trao đổi kinh nghiệm, chuyên môn.
Trong lĩnh vực lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề lớn của đất nước.
Tổng Bí thư khẳng định đường lối chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng.
Giữ gìn và không ngừng tăng cường quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống và sự hợp tác toàn diện.
Với Campuchia, nhất là trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Nhanh chóng, khó lường như hiện nay.
Tổng Bí thư tin tưởng với nền tảng vững chắc của quan hệ láng giềng hữu nghị.
Hợp tác toàn diện giữa hai nước trong suốt nửa thế kỷ qua và với sự nỗ lực không ngừng.
Của cả hai bên, quan hệ Việt Nam Campuchia nhất định sẽ phát triển lên tầm cao mới.
Chiều cùng ngày, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Samdech Hun Sen. Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí thông qua tuyên bố chung Việt Nam Campuchia.
Trong bầu không khí láng giềng hữu nghị, chân thành và cởi mở, tin cậy lẫn nhau.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Hun Sen đi sâu trao đổi và đạt nhất trí cao.
Trên nhiều nội dung quan trọng.
Nhằm định hướng thúc đẩy quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, ổn định, bền vững.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí cần có các giải pháp đồng bộ để tháo gỡ khó khăn về cơ chế chính sách.
Coi trọng kết nối hạ tầng giao thông, năng lượng, du lịch, thị trường nông lâm hải sản.
Hai bên nhất trí đặt mục tiêu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mốc 5 tỷ đô la Mỹ trước năm 2025.
Phát huy hiệu quả các dự án hợp tác đầu tư giữa hai nước.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp yên tâm đầu tư.
Sau hội kiến, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Thủ tướng Hun Sen chứng kiến lễ ký kết các văn kiện.
Tuyên bố chung Việt Nam Campuchia, thỏa thuận về kết nối hai nền kinh tế Việt Nam Campuchia.
Biên bản ghi nhớ về việc hợp tác phát triển các dự án nhà máy điện, đấu nối, hệ thống điện.
Và mua bán điện giữa Việt Nam và Campuchia.
Nghị định thư về hợp tác cứu hộ cứu nạn khu vực biên giới đất liền giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Và Bộ Quốc phòng Campuchia, biên bản giữa công ty Viettel Campuchia.
Và Bộ Bưu chính Viễn thông Campuchia.
Trước đó, vào sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới dâng hoa tại tượng đài Độc lập.
Dâng hoa tại đài tưởng niệm quốc vương Norodom Sihanouk.
Và dâng hoa tại tượng đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Tối nay, Tổng Bí thư và đoàn lãnh đạo cấp cao Việt Nam dự quốc yến của Quốc vương Norodom Sihamoni.
Hôm nay, tỉnh Bến Tre tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư với sự tham dự của trên 450 đại biểu.
Trong đó phần lớn là các doanh nhân, nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Các tổ chức thương mại quốc tế và nhiều chuyên gia kinh tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Phó Thủ tướng Trương Vĩnh Trọng.
Và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Các cơ quan đại diện ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam đã tới dự.
Hội nghị đã giới thiệu những thành tiệu kinh tế xã hội của Bến Tre.
Trên cơ sở thế mạnh về vị trí địa lý, tiềm năng và chính sách mời gọi đầu tư của tỉnh.
Tại hội nghị lần này, tỉnh Bến Tre cũng sẽ trao quyết định chủ trương đầu tư.
Cho một số dự án có quy mô lớn.
Đồng thời ra mắt câu lạc bộ doanh nghiệp dẫn đầu và cộng đồng khởi nghiệp tỉnh.
Hội nghị được kỳ vọng là cơ hội để Bến Tre quảng bá và thu hút đầu tư vào các lĩnh vực mà tỉnh có thế mạnh.
Trong giai đoạn 2017-2020, Bến Tre ưu tiên mời gọi đầu tư 63 dự án.
Chủ yếu trên các lĩnh vực du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng, công nghiệp chế biến.
Nông nghiệp kỹ thuật cao, trung tâm thương mại, năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Bến Tre đã có 25 dự án được cấp phép đầu tư.
Tổng vốn đăng ký 17.000 tỷ đồng và 12 dự án đang hoàn thiện thủ tục.
Với số vốn đăng ký là 13 tỷ đồng.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Bangladesh do Chủ tịch Quốc hội Shirin Sharmin Chaudhury.
Dẫn đầu thăm chính thức nước ta từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 7.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Bangladesh.
Do Chủ tịch Quốc hội Sirin Samin Chowdhury dẫn đầu đã diễn ra trọng thể.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Đây là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của người đứng đầu Quốc hội Bangladesh.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Bangladesh lần này.
Thể hiện mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Cũng như tăng cường quan hệ giữa quốc hội hai nước.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch Quốc hội và các nghị sĩ Bangladesh thăm chính thức Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa chính trị của chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên.
Của Chủ tịch Quốc hội Bangladesh kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm một nghìn chín trăm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Bangladesh không ngừng phát triển.
Sau 44 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, ngày 11 tháng 2 năm 1900.
Đồng thời khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn phát triển hơn nữa.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp với Bangladesh.
Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi về pháp luật.
Để thúc đẩy hơn nữa sự hợp tác trên các lĩnh vực giữa hai nước.
Với những kết quả tốt đẹp trong mối quan hệ hợp tác về kinh tế thời gian qua.
Quốc hội Việt Nam tiếp tục khuyến khích và hoan nghênh việc hai bên cùng nhau tìm kiếm cơ hội.
Mở rộng hợp tác sang các lĩnh vực quan trọng khác như quốc phòng, thủy sản, giáo dục đào tạo, văn hóa, du lịch.
Tại buổi hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Bangladesh Shirin Sharmin Chaudhury khẳng định.
Trong bối cảnh quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Bangladesh.
Không ngừng được củng cố và tăng cường.
Vì vậy, tin tưởng chuyến thăm lần này sẽ có ý nghĩa lớn cho sự hợp tác quốc hội hai nước nói riêng.
và hợp tác hai nước nói chung.
Hai bên sẽ tăng cường hơn nữa việc trao đổi kinh nghiệm trong các lĩnh vực.
Quản lý hành chính, phát triển kinh tế, nông nghiệp và thủy sản.
Để có thể khai thác hiệu quả tiềm năng hợp tác giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội hai nước thống nhất duy trì việc trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao.
Và cấp làm việc thường niên giữa hai quốc hội để trao đổi kinh nghiệm trong công tác xây dựng pháp luật.
Giám sát việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa hai nước.
Góp phần thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt.
Hôm nay, đoàn công tác số 2 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Hà Nam để triển khai kế hoạch kiểm tra giám sát tại tỉnh Hà Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thông qua kiểm tra giám sát để nắm tình hình.
Đánh giá vai trò lãnh đạo của cấp ủy Đảng và kết quả công tác phát hiện, xử lý tham nhũng.
Trọng tâm là thanh tra vụ việc để khởi tố điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng.
Kinh tế, nhất là những vụ việc, vụ án nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Từ đó chỉ ra những hạn chế, khó khăn, vướng mắc và nguyên nhân, đề xuất kiến nghị các chủ trương.
Giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng.
Theo kế hoạch, đoàn công tác kiểm tra giám sát tại một số đơn vị như Công an tỉnh Hà Nam.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Hà Nam.
Thành ủy Phủ Lý, huyện ủy Duy Tiên, Cục thi hành án dân sự tỉnh. Tiếp theo chương trình.
Các nhà báo liệt sĩ. Cần đồng bộ luật pháp để bảo đảm quyền lợi người dân.
Thưa quý vị, hôm nay đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh, đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã báo cáo về tình hình kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng 6 tháng đầu năm 2017 và công tác thực hiện đền ơn đáp nghĩa ở địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Trị.
Trong thời gian qua, nhất là hoàn thành các chỉ tiêu cơ bản về phát triển kinh tế xã hội.
Trong phát triển kinh tế đã chú trọng cải thiện môi trường đầu tư, nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Xếp vào nhóm khá của cả nước. Chỉ số cải cách hành chính đứng thứ 14, tăng 26 bậc so với năm 2015.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị trong thời gian tới, dựa trên cơ sở thực tiễn và điều kiện cụ thể của tỉnh.
Quảng Trị cần quan tâm lựa chọn hướng thoát nghèo nhanh, bền vững, tiếp tục thử nghiệm và nhân rộng.
Các mô hình sản xuất nông nghiệp có hiệu quả, nông nghiệp sạch, nông nghiệp công nghệ cao.
Cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai đã đến thăm và trao 100 suất quà trị giá mỗi suất 1 triệu đồng.
Tặng các cháu là con em đối tượng chính sách có hoàn cảnh khó khăn ở thành phố Đông Hà.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Thương binh Liệt sĩ, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Đã đến dâng hương dâng hoa tại đài tưởng niệm nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn và các khu mộ liệt sĩ tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu.
Và hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và 45 năm chiến dịch 81 ngày đêm.
Bảo vệ thành cổ Quảng Trị năm một nghìn chín.
Hôm nay, Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 đã tổ chức gặp mặt, giao lưu, ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang.
Và sự công hiến to lớn của các lực lượng vũ trang từng trực tiếp chiến đấu, phục vụ chiến đấu.
Trong chiến dịch 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
Đến dự buổi gặp mặt có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, các cựu chiến binh tham gia chiến đấu.
Trên chiến trường Quảng Trị năm xưa và 300 hội viên Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1997.
Cuộc chiến đấu 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị mùa hè đỏ lửa năm 1972 mãi là khúc tráng ca trong lịch sử chiến tranh.
Vệ quốc vĩ đại của dân tộc ta, sự cống hiến, hy sinh của hàng vạn cán bộ chiến sĩ đã góp phần làm nên thắng lợi vang dội.
Của cuộc chiến 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
Phát biểu tại buổi gặp mặt truyền thống, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao và ghi nhận.
Những đóng góp của Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 từ khi thành lập cho đến nay.
Chính những trải nghiệm của người lính trong chiến tranh là điểm tựa, là tấm gương sáng cho các thế hệ sau.
Hiểu được cái giá của chiến tranh và hòa bình để tiếp nối truyền thống xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời đại mới.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh mong muốn trong thời gian tới, Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị.
Tiếp tục phát huy truyền thống cũng như những kết quả đạt được, tích cực chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng.
Các địa phương trong tìm kiếm, cất bốc, an táng hài cốt liệt sĩ.
Đoàn kết, chia sẻ, chăm lo, giúp đỡ gia đình các đồng đội, hội viên có hoàn cảnh vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng Hội chiến sĩ thành cổ Quảng Trị 50 triệu đồng.
Để thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa.
Hôm nay tại Nghĩa trang Liệt sĩ Dốc Bà Đắc, xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang và thân nhân các liệt sĩ đã long trọng tổ chức lễ cải táng 168 hải cốt liệt sĩ.
Hy sinh qua các thời kỳ chiến tranh.
Thời gian qua, cán bộ, chiến sĩ đội K90 quân khu 9 và đội K93 tỉnh An Giang đã triển khai nhiều đợt tìm kiếm.
Cất bốc được 168 hài cốt liệt sĩ, ở Campuchia là 120 hài cốt, trong nội địa là 48 hài cốt, trong đó có danh là 10 liệt sĩ.
Và chưa xác định được thông tin là 158 liệt sĩ.
Phát biểu tại lễ truy điệu, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước sự hy sinh cao cả của các liệt sĩ trong các cuộc chiến tranh.
Đã góp phần đem lại hòa bình, hạnh phúc cho đất nước và nhân dân Campuchia.
Cũng như vun đắp mối quan hệ đoàn kết gắn bó hữu nghị giữa hai đất nước Việt Nam và Campuchia.
Sáng nay tại Hà Nội, nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức tọa đàm tri ân nhà báo liệt sĩ thương binh.
Theo con số thống kê chưa đầy đủ, cả nước có gần 600 nhà báo đã anh dũng hy sinh trên các chiến trường.
Bằng tất cả tấm lòng với những người đã khuất, các cấp các ngành, các hội nhà báo.
Cơ quan truyền thông, các gia đình đã tích cực tìm kiếm và tôn vinh các nhà báo liệt sĩ.
Góp phần làm vơi đi nỗi đau mất mát của gia đình, người thân, đồng đội, đồng chí, đồng nghiệp.
Thời gian qua, mặc dù các cấp các ngành.
Các hội nhà báo, cơ quan báo chí đã tích cực tìm kiếm và tôn vinh các nhà báo liệt sĩ.
Tuy nhiên, do nhiều hoàn cảnh hy sinh khác nhau, nhiều người vẫn chưa tìm được hài cốt hoặc phần mộ.
Nhiều thân nhân nhà báo liệt sĩ, nhiều nhà báo thương binh có cuộc sống khó khăn.
Thậm chí có hoàn cảnh hết sức khó khăn cần được giúp đỡ, chia sẻ và cảm thông.
Tại cuộc tọa đàm, các đại biểu là những nhà báo lão thành đã thảo luận đề xuất các giải pháp.
Nhằm tiếp tục tôn vinh các nhà báo liệt sĩ, thương binh, đồng thời đưa ra những sáng kiến.
Trong việc thực hiện chính sách chăm lo đối với thân nhân các nhà báo liệt sĩ và thương binh.
Thưa quý vị, vào lúc 9 giờ 15 phút ngày hôm nay 20 tháng 7, đội thợ lặn đã tiếp tục tìm thấy thi thể.
Một nạn nhân trên tàu VTB 26 bị chìm trên vùng biển Nghệ An, hiện vẫn còn hai nạn nhân đang mất tích.
Thi thể thuyền viên mới nhất bị mắc kẹt tại tầng 2 của tàu VTB 26 đã được đội thợ lặn chuyên nghiệp.
Điều từ Hải Phòng phát hiện và đưa vào bờ. Thi thể được đội thợ lặn tìm thấy trong khoang tầng 2.
Ở mạn trái của tàu VTB 26, phần chìm sâu dưới đáy biển. Trước đó, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy.
Thi thể nạn nhân cũng bị mắc kẹt trên tầng 2 của khoang tàu. Qua nhận dạng của đồng nghiệp.
Thuyền viên bị nạn được xác định là anh Nguyễn Văn Dương, 28 tuổi, quê Hải Phòng.
Là sĩ quan máy trên con tàu gặp nạn. Như vậy, sau 4 ngày khẩn trương triển khai các phương án tìm kiếm.
Đến nay, lực lượng cứu hộ đã phát hiện và cứu vớt được 11 thuyền viên, trong đó 7 người còn sống.
Và 4 người đã chết. Hiện công tác tìm kiếm hai nạn nhân còn lại vẫn đang được triển khai.
Thưa quý vị, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp điều chỉnh.
Giá bán lẻ xăng dầu từ 15 giờ chiều nay ngày 20 tháng 7.
Xăng RON 92 tăng 357 đồng một lít lên mức tối đa 16.426 đồng một lít.
Xăng E5 tăng 333 đồng một lít lên 16.251 đồng một lít.
Dầu diesel 005S tăng 372 đồng một lít lên 13.329 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 271 đồng một lít lên 11.936 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.
Năm S tăng 57 đồng một kg lên 10.833 đồng một kg.
Liên Bộ cũng đã quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Trên cơ sở phương án đã hoàn thành và phê duyệt của chính phủ.
Trong những tháng cuối năm 2017, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Sẽ thực hiện quyết liệt các giải pháp về 5 dự án yếu kém.
Gồm sơ sợi Đình Vũ, ba dự án nhiên liệu sinh học và dự án đóng tàu Dung Quất.
Đặc biệt, PVN sẽ khởi động lại hai nhà máy ethanol Bình Phước và Dung Quất.
Nhằm đáp ứng nguồn cung E100 để phối trộn xăng E5 RON 92.
Góp phần thực hiện đề án phát triển nhiên liệu sinh học và lộ trình.
Áp dụng tỷ lệ phối trộn nhiên liệu sinh học với nhiên liệu truyền thống.
Mà chính phủ đã yêu cầu.
Tại buổi làm việc của tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ với PVN.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho rằng.
Thời gian qua, sự gắn kết giữa các bộ.
Ngành chưa tốt, nhiều vướng mắc, khó khăn của PVN.
Chưa được xử lý kịp thời, thỏa đáng.
Để đạt được các mục tiêu, nhiệm vụ, PVN kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền.
Sớm phê duyệt quy chế tài chính, điều lệ tổ chức hoạt động.
kế hoạch tái cấu trúc tập đoàn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và kịp thời tháo gỡ vướng mắc của một số dự án.
Thưa quý vị, việc người dân ở một số địa phương phải nộp phạt.
hoặc tự nguyện đóng góp một khoản tiền.
Khi đăng ký khai sinh cho con thứ ba trở lên.
Việc xử phạt người điều khiển phương tiện ô tô tham gia giao thông.
Không mang bản chính giấy đăng ký xe hay xe phạm khi chứng thực.
Là những vấn đề được báo chí phản ánh trong thời gian qua.
Đã được đại diện các vụ cục của Bộ Tư pháp trả lời.
Tại cuộc họp báo quý 2 năm 2017 vào sáng nay tại Hà Nội.
Liên quan đến việc cảnh sát giao thông.
Xử phạt đối với người điều khiển ô tô chỉ mang bản sao có công chứng.
Không mang bản chính giấy đăng ký xe.
Trong đó nhiều trường hợp là ô tô đang được.
Thế chấp tại các tổ chức tín dụng.
Theo ông Đặng Thanh Sơn, Cục trưởng Cục Quản lý xử lý vi phạm hành chính.
và theo dõi thi hành pháp luật. Đây là xung đột pháp luật với thực tế.
Hiện có khoảng 1,3 triệu ô tô đang thực hiện việc thế chấp.
Giấy đăng ký xe tại ngân hàng.
hiện có khoảng một ba triệu ô tô đang thực hiện việc thế chấp

Diện Cục Quản lý xử lý vi phạm hành chính và theo dõi thi hành pháp luật.
Cục phối hợp với các đơn vị có liên quan xây dựng trình lãnh đạo Bộ Tư pháp.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ về vấn đề này nhằm bảo đảm tốt quyền lợi của người dân.
Trong việc thực thi đúng các quy định của pháp luật. Cục Quản lý Hành chính cùng với lại các đơn vị hữu quan đã có cái kiến nghị với lại lãnh đạo bộ đề xuất là có một cái báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ để đề xuất cái.
Bằng trong thương mại sẽ tiếp tục là ưu tiên trong chính sách của Mỹ để có thể trao cho người dân.
Và các doanh nghiệp trong nước cơ hội cạnh tranh công bằng. Trong khi phía Trung Quốc cho rằng.
Giảm thâm hụt thương mại Mỹ là điều cần thiết và có những nỗ lực hướng tới mục tiêu này.
Trước đó, hai nước đã thông báo hủy cuộc họp báo chung sau đối thoại theo kế hoạch mà không nêu.
Rõ lý do, một dấu hiệu được cho là đàm phán không đưa ra được kết quả khả thi nào.
Các quan chức Mỹ vừa cho biết Tổng thống Donald Trump đã quyết định chấm dứt chương trình bí mật.
Của Cục Tình báo Trung ương CIA tại Syri nhằm trang bị vũ khí và huấn luyện cho lực lượng nổi dậy.
Chống lại chính phủ của Tổng thống Bashar al-Assad.
Tờ Washington Post dẫn lời hai quan chức Mỹ giấu tên cho biết quyết định dừng chương trình bí mật này.
Vì không mang lại hiệu quả và muốn tìm tiếng nói chung với Nga trong vấn đề Syri.
Quyết định trên của ông Trump được đưa ra trong cuộc họp.
Với giám đốc CIA Mike Pompeo và cố vấn an ninh quốc gia McMaster.
Trước cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin tại cuộc gặp bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Đức hồi đầu tháng.
Các quan chức Mỹ nói rằng chương trình bí mật của CIA không phải là điều kiện tiên quyết.
Cho các cuộc đàm phán ngừng bắn ở Syri. Hiện tại, Nhà Trắng và CIA từ chối bình luận về thông tin này.
Bốn nước Ả Rập bao gồm Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Bahrain và Ai Cập đã nhất trí 6 nguyên tắc cơ bản.
Yêu cầu Qatar thực hiện nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng vùng vịnh hiện nay.
Sáu nguyên tắc này đã được Ngoại trưởng bốn nước Ả Rập thông qua.
Tại cuộc họp hôm 5 tháng 7 vừa qua tại thủ đô Cairo của Ai Cập.
Sáu nguyên tắc cơ bản bao gồm chống khủng bố cực đoan.
Cắt tài trợ cho các tổ chức khủng bố, không tạo nơi trú ngụ an toàn cho các tổ chức này.
Chấm dứt kích động thù ghét, bạo lực và không can thiệp vào công việc nội bộ của các nước khác.
Đại sứ Ả Rập Xê Út tại Liên Hợp Quốc, ông Adala al-Mualimi cho biết.
Việc đóng cửa kênh truyền hình Al Jazeera của Qatar là không cần thiết.
Tuy nhiên, hãng này cần phải ngừng ngay các hoạt động kích động bạo lực.
Nếu Qatar không chấp nhận sáu nguyên tắc trên.
Thì sẽ khó có thể ở lại Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC.
Cũng theo nhà lãnh đạo này, việc giảm các điều kiện để nối lại quan hệ với Qatar cho thấy.
Bốn nước Ả Rập rất thiện chí muốn giải quyết cuộc khủng hoảng ngoại giao hiện nay.
Liên minh châu Âu EU khuyến cáo chính phủ Ba Lan phải đình chỉ kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp gây tranh cãi.
Nếu không, sẽ phải đối mặt với các biện pháp trừng phạt của EU.
Phát biểu sau một hội nghị cấp cao của EU diễn ra ở thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu Frans Timmermans cho rằng hoạt động cải cách tư pháp của chính phủ Ba Lan.
Sẽ khiến hệ thống tư pháp mất đi tính độc lập và chịu sự kiểm soát tuyệt đối của chính phủ.
Cũng theo ông Timmermans, EU có thể họp trong tuần.

Đưa ra các biện pháp trừng phạt nghiêm khắc đối với Ba Lan.
Đồng thời để ngỏ khả năng xem xét tước quyền bỏ phiếu của nước này trong khối.
Bộ Ngoại giao Ba Lan đã chỉ trích phản ứng của EU là vội vàng và không có cơ sở.
Vì cải cách tư pháp là vấn đề liên quan tăng cường năng lực nhà nước.
Tuần trước, Hạ viện Ba Lan đã thông qua các dự luật nhằm cải cách hệ thống tư pháp của nước này.
Trong đó có trao quyền cho Hạ viện lựa chọn các thành viên của Hội đồng Tư pháp Quốc gia.
Thưa quý vị, trong tuyên bố mới được đưa ra vào sáng nay.
Triều Tiên cho rằng việc Hàn Quốc mong muốn cải thiện mối quan hệ liên triều là vô nghĩa.
Khi Seoul vẫn áp dụng chính sách đối đầu với Bình Nhưỡng và không từ bỏ sự lệ thuộc vào Mỹ.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh chỉ còn một ngày nữa là tới thời điểm mà Hàn Quốc đề xuất.
Tiến hành đàm phán quân sự liên triều nhằm làm giảm tình trạng căng thẳng ở dọc tuyến biên giới hai miền.
Trong bài xã luận đăng trên tờ nhật báo Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên.
Nước này kêu gọi Hàn Quốc cần đưa ra.
Quyết định có thể theo đuổi chính sách đối đầu với Bình Nhưỡng cũng như sự lệ thuộc vào Mỹ hay không.
Bài viết nêu rõ, chấm dứt đối đầu và hận thù là một điều kiện tiên quyết để mở ra cánh cửa cho hòa giải.
Và thống nhất giữa hai miền Triều Tiên.
Tuy nhiên, giới chức Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho rằng nước này vẫn đang chờ đợi phản hồi chính thức của Triều Tiên.
Bộ trên cũng thừa nhận kể cả khi Triều Tiên đưa ra những phản hồi tích cực về đàm phán.
Hai miền sẽ khó có thể tiến hành đối thoại vào ngày mai như đề xuất của Hàn Quốc.
Bởi thời gian chuẩn bị ngắn và các đường dây liên lạc đã bị gián đoạn.
Sáng nay, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản thông báo lùi thời hạn đạt mục tiêu đưa lạm phát của nước này.
Lên mức 2% thêm 12 tháng nữa, tức là tới năm tài khóa 2000.
Đây là lần thứ 6 Nhật Bản trì hoãn mục tiêu này do các nỗ lực đẩy lùi giảm phát vẫn đạt kết quả khiêm tốn.
Sau cuộc họp về chính sách kéo dài 2 ngày, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản dự đoán.
Lạm phát trong tài khóa 2017 đạt 1,1%, giảm so với dự báo 1,4% đưa ra hồi tháng 4 vừa qua.
Và còn thấp hơn nhiều so với mục tiêu 2% được kỳ vọng sau nhiều năm giảm phát.
Do đó, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản lùi thời điểm đạt mục tiêu lạm phát 2% tới năm tài chính bắt đầu từ tháng 4 năm 2020.
Tức là muộn hơn một năm so với mục tiêu đưa ra trước đó.
Cũng tại cuộc họp, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản quyết định vẫn giữ nguyên chính sách nới lỏng tiền tệ quy mô lớn.
Và cho biết tốc độ tăng trưởng kinh tế trong nước vẫn đang ở mức khiêm tốn.
Giới phân tích đánh giá, động thái cho thấy những tiến triển chậm hướng mục tiêu đề ra.
Trong bối cảnh các ngân hàng trung ương khác trên thế giới đang từng bước bình thường hóa chính sách tiền tệ.
Sau nhiều năm thực hiện chính sách nới lỏng để kích cầu.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.